Trong suốt 3 tháng tập trung cao độ phòng chống dịch bệnh với quan điểm xuyên suốt là chống dịch như chống giặc, huy động sức mạnh và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, cộng đồng, xã hội.
Đến nay, chúng ta đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh, ngăn chặn được sự lây lan trong cộng đồng và bắt đầu trạng thái bình thường mới.
Ngày 7 tháng 5, tại cuộc họp thường trực chính phủ về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đưa ra một số biện pháp nới lỏng mới.
Theo đó, tiếp tục thực hiện biện pháp ngăn chặn dịch xâm nhập, cách ly tập trung người từ nước ngoài về 14 ngày, duy trì phản ứng nhanh, dự báo, thu thập dữ liệu để phát hiện nhanh trường hợp dương tính và tiếp xúc gần, kịp thời khoanh vùng, cách ly, dập dịch.
Tiếp tục kiện toàn năng lực cho các phòng xét nghiệm xác định COVID-19. Đeo khẩu trang nơi công cộng, trên phương tiện hành khách công cộng, nơi tập trung đông người. Rửa tay sát khuẩn, đảm bảo vệ sinh cá nhân khi tiếp xúc đông người.
Đối với ngành giáo dục, không bắt buộc thực hiện giãn cách trong lớp học, không bắt buộc học sinh đeo khẩu trang trong lớp học. Giữ vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay. Định kỳ mở cửa sổ, cửa chính để thông thoáng khí. Tăng cường các biện pháp lau khử khuẩn bề mặt, vệ sinh phòng, lớp học, nhà vệ sinh. Hạn chế tiếp xúc giữa các lớp học. Mở cửa trở lại bình thường các dịch vụ không thiết yếu trừ vũ trường và karaoke.
Đối với phương tiện giao thông công cộng, bỏ giới hạn về số chỗ, hành khách phải đeo khẩu trang.
Đối với một số hoạt động thể thao, sự kiện tập trung đông người, cho phép tổ chức, khuyến cáo đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.